Thưa quý vị, tối ngày 22 tháng 10 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương, Tạp chí Cộng sản, Báo Nhân dân.
Đài Truyền hình Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp tổ chức lễ trao giải cuộc thi.
Chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng lần thứ ba năm 2000.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo cuộc thi, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng ban chỉ đạo cuộc thi.
Sau 9 tháng phát động, cuộc thi đã tạo được sức lan tỏa rộng rãi trong cả nước.
Với 301.365 tác phẩm dự thi, gấp gần 3 lần so với lần thứ hai năm 2000.
Các tỉnh, thành phố, đơn vị, bộ ngành toàn quốc đã chọn lọc gửi về Trung ương.
856 tác phẩm dự thi. Ban tổ chức đã chọn được 3.155 tác phẩm thuộc các loại hình vào vòng sơ khảo.
Ban tổ chức đã trao giải theo các loại hình tác phẩm dự thi, gồm loại hình bài tạp chí.
Loại hình báo và loại hình phát thanh, truyền hình, video clip.
Mỗi loại hình gồm 3 giải A, 5 giải B, 7 giải C và 10 giải khuyến khích.
Điểm nhấn đáng lưu ý năm nay là các tác phẩm đề cập đến trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Trong xây dựng Đảng, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Như vấn đề tự soi, tự sửa, nêu gương, sợ trách nhiệm.
Điều đó cho thấy sự gắn kết chặt chẽ giữa nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Đồng thời khẳng định công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Trước hết phải xuất phát từ chính đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Thành công của cuộc thi năm nay thực sự là điểm nhấn quan trọng.
Trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng là minh chứng sinh động cho thấy.
Nghị quyết số 35 của Trung ương đã thực sự đi vào cuộc sống.
Được triển khai bài bản, đồng bộ, hiệu quả, sáng tạo và có sức lan tỏa ngày càng sâu rộng.
Chiều ngày 22 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị gặp mặt.
Các đồng chí đại biểu Quốc hội đang công tác trong quân đội trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì buổi gặp mặt.
Qua nghe các báo cáo và ý kiến của đại biểu, Đại tướng Lương Cường biểu dương các cơ quan đơn vị liên quan.
Đã chuẩn bị chú đáo nội dung phục vụ buổi gặp mặt, đánh giá ý kiến thảo luận tại buổi gặp mặt đều sâu sát.
Chất lượng, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, yêu cầu các đại biểu Quốc hội sắp xếp công việc hợp lý.
Bảo đảm vừa hoàn thành tốt nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội, vừa quản lý điều hành hiệu quả.
Hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ tại cơ quan đơn vị. Yêu cầu các đại biểu Quốc hội phát huy vai trò.
Trách nhiệm, bản lĩnh, nghiên cứu kỹ để tham gia vào nội dung của dự án luật, pháp lệnh do Bộ Quốc phòng chủ trì soạn thảo.
Đồng thời nghiên cứu kỹ các quy định liên quan đến vị trí, chức năng, nhiệm vụ, chế độ chính sách trong dự thảo văn bản luật.
Có tác động đến Bộ Quốc phòng, tích cực tham gia ý kiến để bảo vệ quyền lợi cho cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Thưa quý vị, Chùa Đồng Neo, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương được công nhận là di tích lịch sử văn hóa quốc gia năm 1997.
Trải qua hơn 300 năm, hiện ngôi Tam Bảo chùa Đồng Neo đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đang tìm phương án bảo tồn di tích này.
Chùa Đồng Neo được người dân địa phương dựng lên lần đầu bằng khung tre, lợp lá vào thời Lê năm 1527.
Đến đời vua Nhân Tông năm thứ 10.
Niên hiệu Chính Hòa, tức năm 1693, nhân dân đã xây dựng lại ngôi chùa.
Nơi đây lưu giữ nhiều cổ vật quý, mang đậm đặc trưng kiến trúc thời hậu Lê.
Chùa Đồng Neo gắn liền với Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Và đây cũng là ngôi chùa duy nhất trong tỉnh Hải Dương có bảo tượng Phật Hoàng.
Ngôi chùa còn là nơi cơ sở cách mạng tiền khởi nghĩa từ năm 1942 đến năm 1945.
Và cơ sở hoạt động của đại đội Bắc Hà trong kháng chiến chống Pháp.
Hiện ngôi Tam Bảo trong chùa đang xuống cấp, có nguy cơ đổ sập.
Thống kèo cột, khung gỗ lim bị mối mọt, nền bị lún, tường bị nứt nghiêng. Xuống cấp quá nghiêm trọng thì tất nhiên là chúng tôi cũng hãi. Cũng hãi ở cái chỗ là không may mà nó đổ, nó sụt đấy. Thế cho nên bây giờ cũng hạn chế. Thôi chứ còn bình thường chúng tôi không lên tụng kinh nữa. Bước đầu tiên thì cũng ban quản lý di tích ấy,
Đồng Neo cũng đã làm việc với lại chỗ trụ trì và cũng đã thực hiện một số cái biện pháp chằng chống gia cố.
Và có những biển báo cấm để cho người dân biết được để tránh xa những khu vực nguy hiểm.
Với tình trạng xuống cấp nghiêm trọng của chùa Đồng Neo hiện nay.
Các cấp chính quyền tỉnh Hải Dương cần sớm vào cuộc để khảo sát, đánh giá, tu bổ.
Tìm phương án chống xuống cấp cho di tích lịch sử quốc gia hàng trăm năm tuổi này.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã yêu cầu.
Rõ thông tin một trung cư mini có tên trung cư cao cấp My House.
Trên đường Phú Hữu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, xây sai phạm với gần 200 phòng.
Thực tế thì công trình này cũng không bảo đảm về phòng cháy chữa cháy.
Và đã nhiều lần bị lập biên bản xử lý.
Đây chính là trung cư được quảng cáo trên đường Phú Hữu, huyện Thạch Thất.
Không chỉ có quy mô lên tới 9 tầng, gần 200 phòng.
Mà tầng 2 của khu nhà này còn được thiết kế như một khu vực dịch vụ ăn uống.
Kết hợp siêu thị mini.
Trên thực tế, công trình này đã từng bị xử phạt vì xây dựng không phép.
Sau đó được cấp phép xây dựng nhưng chỉ là nhà ở riêng lẻ với 3 tầng và một tum.
Trách nhiệm là giám sát theo đúng giấy phép.
Tuy nhiên thì đối với công trình này thì chủ đầu tư không xuất hiện đóng những cái cửa.
Quá trình tiếp cận đối với cái đoàn tổ công tác của xã cũng hết sức gặp khó khăn.
Theo quy định của pháp luật, đối với thẩm quyền của xã nó không có chế tài.
Được cấp phép rồi rút giấy phép chỉ trong hơn 2 tháng và hiện được gắn biển như thế này.
Vừa qua, chủ đầu tư đã bắt đầu thực hiện việc khắc phục vi phạm và cam kết xong trong tháng 12 năm nay. Không phải người bỏ tiền ra nhưng mà thấy một công trình lớn như này.
Tình trạng vi phạm trật tự xây dựng hiện nay cũng diễn ra ở một số xã khác trên địa bàn huyện Thạch Thất.
Và đây là 2 trên 8 công trình vi phạm xây dựng vượt tầng ở xã Bình Yên.
Theo các chủ đầu tư thì mục đích xây dựng là do được vận động tham gia hỗ trợ nhà trọ cho sinh viên.
Tuy nhiên lại không nắm được quy định về số tầng.
Hiện cả 8 chủ đầu tư cũng đã cam kết tự khắc phục vi phạm trong 40 ngày.
Ngoài kiên quyết yêu cầu các công trình khắc phục vi phạm, huyện Thạch Thất cũng đã có các động thái xử lý đối với công tác cán bộ.
Hiện ba chủ tịch xã để xảy ra vi phạm đã bị tạm dừng điều hành công việc của Ủy ban nhân dân để tập trung khắc phục hậu quả.
Người đứng đầu.
Chính quyền huyện cũng thẳng thắn thừa nhận để vi phạm xảy ra và tiếp diễn thể hiện sự thiếu quyết liệt.
Đó là cái yếu của chính quyền địa phương.
Gây ra công trình mà người ta đã vi phạm như thế thì chúng ta phải tăng cường công tác giám sát hơn nữa.
Chúng tôi sẽ kiểm điểm trách nhiệm của từng cơ quan đơn vị trong lĩnh vực quản lý này.
Để làm sao đó đây là một cái bài học kinh nghiệm trong công tác quản lý.
Qua giả soát trên địa bàn huyện Thạch Thất.
Có khoảng trên 20 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Và cơ bản đều vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Lãnh đạo huyện khẳng định kiên quyết không để xảy ra vi phạm mới và xử lý nghiêm vi phạm cũ.
Đồng thời, qua điều tra, nếu phát hiện có dấu hiệu bao che, tiếp tay.
Có thể xem xét xử lý hình sự để làm gương cho cán bộ khác.
Chuyển sang thông tin về thể thao.
Thưa quý vị, vào tối nay với chủ đề Trái tim hội tụ, ước mơ tỏa sáng.
Lễ khai mạc ASEAN Paragame 4 đã chính thức diễn ra tại Trung tâm Thể thao Olympic Hàng Châu.
Hay còn gọi là bông sen lớn thuộc thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Buổi lễ kéo dài khoảng 85 phút mang đậm nét văn hóa với sự hỗ trợ của khoa học công nghệ.
Để thể hiện tinh thần chủ đạo là ánh nắng, hòa hợp hoàn thiện bản thân và sự chia sẻ.
Đoàn Việt Nam do Võ Thanh Tùng và Trịnh Thị Bích Như cầm cờ.
Đặc biệt tại buổi lễ là màn trình diễn của 36.
Vũ công bình thường và 36 vũ công ngồi xe lăn cùng nhau khiêu vũ đã mang đến hình ảnh cảm động cho người xem.
Điều đó cũng thể hiện tinh thần của các vận động viên nắm tay nhau cùng tiến về phía trước.
Trên hành trình hướng tới ước mơ trong cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Lễ khai mạc lần này tiếp tục thể hiện sự tự tin của Trung Quốc với công nghệ số hóa.
Thể hiện tinh thần lạc quan, hòa hợp, kiên trì và sẻ chia.